Phát hành đồng bạc Việt Nam tại miền Nam Trung Bộ từ vĩ tuyến 16 về Nam.
Bên cạnh việc phát hành đồng tiền tài chính giấy bạc Cụ Hồ.
Chính phủ đã thực thi hàng loạt chính tài kinh tế tài chính đồng bộ khác.
Để củng cố và bảo đảm cho đồng tiền tài chính, giấy bạc Cụ Hồ.
Khi phát hành có được giá trị và vị thế nhất định.
Để thực sự là một công cụ, một phương tiện, một vũ khí sắc bén.
Hiệu quả đấu tranh trực diện trên mặt trận kinh tế, tài chính, tiền tệ với địch.
Có rất nhiều tư liệu viết về tờ giấy bạc Cụ Hồ được in ở miền Bắc Việt Nam.
và nhất là ở miền nam từ những năm một nghìn chín trăm bốn mươi sáu một nghìn chín trăm năm mươi ba
Thế nhưng hẳn chưa nhiều người biết, còn có những đồng bạc Cụ Hồ.
Được sản xuất tại an toàn khu vùng hậu phương Thành, Nghệ Tĩnh thời kỳ này.
Và điều rất đặc biệt trong việc phát hành tiền tài chính là Bắc Bộ.
Là nơi in ra những đồng tiền đầu tiên, nhưng Trung Bộ lại là nơi phát hành trước.
Ngày 3 tháng 2 năm 1946, tức ngày mùng 2 Tết Bính Tuất, những đồng bạc Cụ Hồ với nhiều mệnh giá được phát hành tại Trung Bộ.
Trong sự chào đón của nhân dân miền Trung bằng các cuộc meeting rầm rộ.
Những đồng bạc phát hành tại đây đã góp phần to lớn phục vụ đắc lực cuộc kháng chiến.
Chống thực dân Pháp, giành thắng lợi hoàn toàn.
Đồng thời với việc in tiền ở Bắc Bộ, để chuẩn bị cho kế hoạch lâu dài.
Theo sự chỉ đạo của Chính phủ, Bộ Tài chính đã chỉ đạo thành lập cơ quan ấn loát đặc biệt Trung ương.
Tại miền Trung, ngay từ đầu năm 1946, khi sắc lệnh số 18B chính thức được ban hành.
Giữa lòng thành phố Huế đã tổ chức một cơ sở in thứ.

In bạc Trung Bộ được đặt bí mật ở nhà in Ngô Tử Hạ, đường Hàng Bè.
Nay là đường Huỳnh Thúc Kháng, thành phố Huế.
Sau chuyển ra thôn Hiền Sĩ, xã Phong Thái, nay là xã Phong Sơn, huyện Phong Điền, tỉnh Thừa Thiên Huế.
Sau hiệp định sơ bộ ngày 6 tháng 3 năm 1946 và tạm ước ngày 14 tháng 9 năm 1946.
Thực dân Pháp gây hấn ở Huế nên cơ sở ấn loát Trung Bộ được chỉ thị bí mật di chuyển.
Ra vùng an toàn.
Được nhân dân và chính quyền địa phương giúp đỡ, công nhân đã di chuyển toàn bộ máy móc thiết bị.
Ra Hà Tĩnh, ngược dòng sông Ngàn Phố đến xóm Văn Giang, xã Thịnh Văn.
Này là xã Sơn Thịnh, Hương Sơn, tỉnh Hà Tĩnh, lắp đặt máy móc để kịp thời in ấn, phục vụ kháng chiến.
Sở dĩ Nam Trung Bộ từ vĩ tuyến 16 trở vào được lựa chọn là để phát hành những cái tờ giấy bạc đầu tiên của Việt Nam.
Bởi vì nơi đây thì có rất nhiều điều kiện thuận lợi, trong khi ở miền Bắc và Bắc Trung Bộ.
Lúc đó thì để đối phó với quân Tưởng, người ta đã phải nhân nhượng, tạm thời chấp nhận tiêu những cái đồng tiền.
Quan kim và quốc tệ của chúng. Những đồng bạc Cụ Hồ lúc đó được sản xuất tại hậu phương Thanh Nghệ Tĩnh.
Có vai trò vô cùng quan trọng, một phương tiện đắc lực để chính quyền cách mạng non trẻ huy động.
Sức người sức của để ứng phó với muôn vàn khó khăn, thúc đẩy hoạt động kinh tế xã hội thời chiến.
Góp phần quan trọng cho cuộc kháng chiến trường kỳ của dân tộc đi đến thắng lợi. Đồng thời thì nó cũng khẳng định cái chủ quyền về kinh tế.
Những ngày lao động, sống gian khổ giữa núi rừng Trung Bộ. Ngày ấy, đội ngũ cán bộ công nhân của.
Các xưởng in Trung Bộ tuy còn non trẻ, chủ yếu là những thanh niên nông thôn, trí thức thành thị ở.
Các tỉnh thuộc Liên khu 4. Nhiều người còn chưa có nhiều kinh nghiệm trong ngành, vừa học, vừa làm.
Nhưng với tinh thần yêu nước, họ vẫn bảo đảm máy chạy ngày đêm không nghỉ. Tinh thần sản xuất.
Hăng say, náo nhiệt, thi đua sản xuất, phục vụ kháng chiến, quyết không chậm nguồn tiền cung cấp phát.
Thành. Các thợ kỹ thuật được tuyển chọn kỹ lưỡng nhằm tuyệt đối cảnh giác với nội gián Pháp xâm.
Nhập vào vùng an toàn khu, phá hoại hậu phương cách mạng.
Nếu mà ra về là cởi hết quần áo các ông phát từ dép giày ra phát đem hết. Ngoài cái hoạt động về chuyên môn là in bạc, in tài liệu thì còn có cái hoạt động về mặt thể dục thể thao.
Cũng có ví dụ như diễn kịch, cái đá bóng, bóng chuyền. Ăn thì chủ yếu là ăn cơm gạo hầm.
Thức ăn thì chủ yếu là bầu, bù rờ mà ta thường gọi là bì ngô với vừng.
Vào cùng thời điểm, tại Bắc Bộ, nhà máy in tiền đầu tiên tại Việt Nam có nguy cơ bị lộ.
Ngày 22 tháng 2 năm 1947, nhà máy in tiền tại đồn điền Chi Nê, huyện Lạc Thủy, tỉnh Hòa Bình bị.
Máy bay Pháp thả bom oanh tạc, đánh phá. Tuy nhiên do có sự chuẩn bị kỹ lưỡng từ trước.
Cán bộ các cơ quan ấn loát thực hiện chỉ đạo của chính phủ đã vận chuyển hệ thống các máy móc.
Thiết bị ngược lên phía Bắc. Sau 2 tháng di chuyển qua hàng trăm km.
Đường thủy, đường mòn, đường bộ, đường gòn trong hoàn cảnh chiến tranh ác liệt. Tháng 5 năm một nghìn.
1947, các cán bộ cơ quan ấn loát đã tới được bản Thi, một vùng núi non hiểm trở của huyện Chợ Đồn.
Tỉnh Bắc Cạn. Cùng với nhà máy in tiền tại Bản Thi, chính phủ cũng cho xây dựng thêm nhà máy.
In tiền Khánh Thi tại thôn Ngầu 1, xã Hùng Mỹ, huyện Chiêm Hóa, tỉnh Tuyên Quang. Nhà máy được.
Trang bị máy in typo và offset để in các giấy bạc loại 1 đồng, 5 đồng, 10 đồng, 50 đồng, 100 đồng.
Đồng. Đến cuối năm 1950, nhà máy in tiền Khánh Thi lại tiếp tục di rời về cơ sở in tiền tại Bản Thi.
Huyện Chợ Đồn, tỉnh Bắc Kạn.